các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Lũy ra để mua. Lật kèo khi ra tòa.
Ngày 5 tháng 4 năm 2024, Tòa án Nhân dân quận Nam Từ Liêm, Hà Nội xét xử ông trùm cờ bạc Nguyễn Minh Thành và 52 bị cáo khác trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Minh Thành bị xác định giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Cáo buộc cho rằng Nguyễn Minh Thành có trình độ về công nghệ thông tin, biết game đánh bạc trực tuyến rất hiệu quả, nhà phát hành thu lợi số tiền lớn.
Vì thế bị cáo đã liên hệ với nhóm bị cáo giúp sức cùng xây dựng và hoàn thiện, sẵn sàng chi tiền tỷ để vận hành hệ thống game đánh bạc trực tuyến.
Kết quả điều tra cho thấy, tổng số tiền người chơi đã nạp vào game qua ví điện tử Momo, qua thẻ cào điện thoại, qua Viettel Pay, chuyển khoản đại lý hơn 1.184 tỷ đồng.
Tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc hưởng lợi được xác định là hơn 167 tỷ đồng.
Riêng ông trùm Nguyễn Minh Thành hưởng lợi hơn 96 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, trùm cờ bạc thừa nhận hành vi của mình. Tuy nhiên, bị cáo khai số tiền hưởng lợi của bản thân không phải là hơn 96 tỷ đồng như quy kết mà thực chất chỉ có 45 tỷ đồng.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan điều tra đã thu giữ phong tỏa nhiều tài sản liên quan đến bị cáo Thành, gồm ô tô Mercedes-Benz, Land Rover, Ford Ranger, Porsche Panamera và Mercedes G63, 300.000 đô la, 116 lượng vàng, 38,5 tỷ đồng và 8 tài khoản ngân hàng bị phong tỏa.
Tổng số dư hơn 10 tỷ đồng, nhà và nhiều tài sản khác.
Trả lời thẩm vấn tại tòa, bà Đặng Thị Kim Vinh, mẹ của bị cáo Thành, trong bộ đồ giản dị khai rằng xe Mercedes Foranger Land Rover hiện đang bị thu giữ là tài sản đăng ký tên bà.
Theo lời khai của bà Vinh, số xe sang đó bà mua bằng tiền tích cóp của gia đình và tiền do cha ông để lại vào khoảng năm 2015-2018. Bà đề nghị hội đồng xét xử trả lại cho mình các tài sản này.
Bố đẻ của bị cáo Thành cũng có mặt tại phiên tòa, ông khai rằng.
Căn chung cư và căn hộ này do chính ông mua vào năm 2020, hiện căn hộ vẫn để không, chưa sử dụng, bản thân ông sống tại căn nhà khác ở Cầu Giấy.
Vợ bị cáo Thành, chị Vũ Thị Thùy Dê thì khai rằng căn hộ chung cư ở Giảng Võ, Hà Nội đứng tên chị là tài sản riêng của chị, được bố mẹ cho. Bị cáo Thành không có đóng góp gì vào việc mua căn hộ đó.
Trước khi bị cáo Thành bị bắt, hai vợ chồng chị sống tại đó, số tiền mua nhà hoàn toàn do bố mẹ đẻ tôi cho, anh Thành không có bất kỳ sự đóng góp nào, vợ bị cáo Thành khai.
Về chiếc xe Porsche.
Panamera bị thu giữ sau khi khởi tố vụ án cũng là chiếc xe mà ông trùm Nguyễn Minh Thành tặng vợ, không đứng tên bị cáo Thành, cũng không đứng tên chị Dê mà đứng tên một người thân của Thành.
Tại tòa cũng với bộ đồ giản dị, một người phụ nữ luống tuổi thừa nhận rằng bà là chủ sở hữu chiếc xe ô tô Porsche Panamera nói trên.
Người này khẳng định chiếc xe sang do bà mua với giá khoảng 7 tỷ đồng vào tháng 4 năm 2020.
Nguồn gốc số tiền mua xe là từ tài sản của gia đình bà và gia đình tích lũy được.
Người phụ nữ này khẳng định đây là tài sản của bà và đề nghị được nhận lại xe.
Trước lời khai của những người liên quan, hội đồng xét xử lần lượt hỏi bị cáo Thành về từng trường hợp.
Bị cáo đều khẳng định lời khai của những người này là đúng.
Nhà xe nói trên đều thuộc về bố mẹ đẻ, vợ, người thân của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã nhắc lại lời khai của bị cáo Thành tại cơ quan điều tra rằng.
Bị cáo đã đưa tiền cho bố mẹ, vợ mua tài sản.
Nhưng trùm cờ bạc một lần nữa khẳng định lời khai tại tòa của mình.
Hai quý bà nướng hơn 100 tỷ đồng vào đỏ đen. Hai người phụ nữ bị cáo buộc đánh bạc với số tiền hơn 100 tỷ đồng trong vụ đánh bạc ngàn tỷ do Nguyễn Minh Thành cầm đầu.
Vụ án này 42 bị cáo bị truy tố tội đánh bạc.
Hai bị cáo đổ nhiều tiền nhất vào cuộc vui đỏ đen là Bùi Thị Thương, sinh năm 1973.
Và Bùi Thị Quang, sinh năm 1998.
Kết quả điều tra xác định bà Quang đã tải game Vua Club, đăng ký tài khoản có tên nhân vật Buon 2016 qua một số điện thoại.
Từ ngày 26 tháng 5 đến ngày 18 tháng 8 năm 2021, bị cáo Quang tham gia đánh bạc nhiều lần với tổng số tiền hơn 135 tỷ vua.
Tương đương hơn 112,5 tỷ đồng, trong đó có 172 lần đánh bạc, số tiền trên 5 triệu đồng.
Cáo trạng xác định, tổng số tiền bà Quang sử dụng để đánh bạc là hơn 112,4 tỷ đồng và đã bị thua sạch.
Có lần bà Quang đã tham gia 498 kèo chơi trong một lần đánh bạc, với tổng số tiền đánh bạc là 6,5 tỷ vua, quy đổi ra Việt Nam đồng là 5,4 tỷ đồng.
Cao điểm nhất là một lần đánh bài bà Quang đã chơi 657 kèo, số tiền là hơn 8 tỷ vua, tương đương 6,7 tỷ đồng.
Ngoài ra, bà Quang còn nhiều lần đánh bạc với số tiền hàng tỷ đồng.
Còn bà Thương dùng hai số điện thoại tải game Vua Club đăng ký các tài khoản có tên nhân vật là Chi Hoa Top 1, Thương 199811, Bô Mai Si May.
Từ ngày 26 tháng 5 đến ngày 18 tháng 8 năm 2021, bà Thương dùng nhân vật Chi Hoa Top 1 tham gia đánh bạc nhiều lần với tổng số tiền 50,8 tỷ vua, tương đương 42,3 tỷ đồng.
Cũng vào thời gian trên, bà Thương sử dụng nhân vật Thương 199811 đánh bạc nhiều lần với tổng số hơn 60,8 tỷ vua, tương đương hơn 50,7 tỷ đồng.
Mỗi lần đánh bạc đều trên 5 triệu đồng.
Với nhân vật Bô May Si May, bị cáo Thương có 184 lần đánh bạc.
Với số tiền trên 5 triệu đồng, tổng cộng giao dịch là hơn 47,4 tỷ vua, tương đương hơn 39,5 tỷ đồng.
Như vậy, tổng số tiền đánh bạc mà bà Thương được xác định là 132,4 tỷ đồng.
Đường dây được vận hành như thế nào?
Liên quan đường dây đánh bạc trên mạng quy mô lớn với doanh số trên 1.500 tỷ vừa được công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội triệt phá.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã xác minh.
Làm rõ vai trò của từng đối tượng cũng như cơ chế vận hành của đường dây đánh bạc trên mạng quy mô khủng này.
Căn cứ vai trò của từng đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 10 đối tượng cầm đầu đường dây với tội danh tổ chức đánh bạc gồm.
Ông trùm Nguyễn Minh Thành, sinh năm 1989, trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Và 9 đối tượng Nguyễn Đức Nam sinh năm 1989, trú tại xã Hải Trung, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Dương Vũ Hoàng sinh năm 1992, trú tại phường Hòa Hiếu, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Xuân Trường sinh năm 1995, trú tại Hải Trung, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Nguyễn Trường Sơn sinh năm 1991, trú tại xã Hùng Tiến, Nam Đàn, Nghệ An.
Ông Trùm Lê Minh Thành khai nhận tại cơ quan công an và hơn 2 vạn thẻ SIM điện thoại được các đối tượng sử dụng cho đường dây đánh bạc.
Vũ Tiến Duy sinh năm 1989, trú tại phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm.
Bùi Nhật Anh sinh năm 1993, trú tại phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đinh Văn Giá, Trần Đức Cường sinh năm 1997, trú tại phường Lộc Hòa, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và Phạm Trung Thành sinh năm 1997, trú tại phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Ngoài ra cũng khởi tố bắt tạm giam Đỗ Đức Anh sinh năm 1998, trú tại xã Bình Khê, huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Chỉ với nhân sự gần 20 người dưới sự điều hành của ông trùm Nguyễn Minh Thành.
Hàng ngàn tỷ đồng tiền đánh bạc đã được chuyển hóa từ thẻ nạp điện thoại của người chơi sang ví điện tử.
Rồi được nhóm đối tượng rút thành tiền mặt tiêu xài, mua xe siêu sang và đầu tư mua trung cư cao cấp.
Trong hệ thống của ông trùm Nguyễn Minh Thành, nhóm đối tượng được trả lương thấp nhất là 25 triệu đồng một tháng.
Gồm nhóm chạy quảng cáo và nhóm nạp tiền vào thẻ sim để bán cho khách.
Còn những người viết phần mềm cho Thành như là Vũ Tiến Duy và Bùi Nhật Anh có thể lên tới 300 triệu đồng một tháng.
Còn tiền vào tài khoản của ông trùm Nguyễn Minh Thành thì không ai thống kê được, kể cả chính ông trùm cũng không nhớ nổi.
Thậm chí những đối tượng trong đường dây được giao nhiệm vụ đi rút tiền từ các cây ATM.
Có tự ý rút thêm một vài trăm triệu bỏ túi cá nhân thì ông trùm cũng không biết vì số tiền quá lớn trong tài khoản.
Theo tài liệu của cơ quan công an, đường dây tổ chức đánh bạc do ông trùm Nguyễn Minh Thành chính thức được hình thành từ cuối năm 2019.
Qua tìm hiểu các thông tin trên mạng internet, Nguyễn Minh Thành nhận thấy nhiều người thích chơi các game bài qua mạng.
Nên đã nảy sinh ý định tổ chức đánh bạc bằng hình thức game bài đổi thưởng để thu lợi bất chính.
Thành lên mạng tìm mua một mã nguồn game, sau đó thuê Vũ Tiến Duy và Bùi Nhật.
Anh cùng xây dựng phần mềm game bài lấy tên là Sharkvip.
Thành thuê Nguyễn Trường Sơn chạy quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội để thu hút người chơi tham gia đánh bạc trên ứng dụng.
Đồng thời Thành rủ thêm Trần Đức Cường và Phạm Trung Thành quản lý phần mềm game bài trên các nền tảng điện thoại và máy tính.
Để đường dây đánh bạc đi vào chuyên nghiệp hơn, đối tượng Thành đã thuê thêm Nguyễn Tuấn Nghĩa và các đối tượng khác.
Chuyên làm nhiệm vụ quản lý các đại lý cấp dưới, thanh toán khoản tiền ăn thua.
Thủ đoạn của đường dây này là yêu cầu người chơi hai game bài Samvip và Vua Club dùng tiền thật để quy ra tiền ảo.
Bằng các phương thức như là nạp thẻ viễn thông, thanh toán qua ví điện tử Momo.
Sau đó, dòng tiền trên sẽ được Thành chuyển thành tiền mặt bằng hai cách là qua thẻ sim điện thoại và các ví điện tử.
Theo đó, đối với các mã thẻ nạp viễn thông, Nguyễn Minh Thành sẽ giao cho một đối tượng phụ trách việc chuyển tiền.
Từ thẻ nạp viễn thông vào sim điện thoại rồi bán cho khách thu tiền mặt.
Thống kê bước đầu cho thấy hai game bài Sumvip và Vua Club do nhóm Nguyễn Minh Thành tạo ra đã thu hút hơn 6 triệu tài khoản tham gia đánh bạc.
Ước tính số tiền giao dịch lên tới khoảng 1.500 tỷ đồng.
Với số tiền nạp qua ví điện tử, Thành chuyển thành các mã rút tiền với hạn mức mỗi mã là 10 triệu đồng.
Sau đó giao cho Nguyễn Đức Nam và Dương Vũ Hoàng đi rút tiền mặt tại các cây ATM, mỗi lần rút từ 200 triệu đồng đến 1,6 tỷ đồng.
Số tiền từ ví điện tử Momo thì Thành chủ yếu giữ lại và dùng để thanh toán tiền thắng cho các đối tượng đánh bạc.
Cơ quan điều tra xác định Thành đã mua hơn 4.700 tài khoản ví điện tử Momo dùng để nhận tiền và trả thưởng cho các con bạc.
Cơ quan công an đã xác định có 160 đại lý cấp 1 và cấp 2 chuyên phục vụ hai game bài này.
Những đại lý này phụ trách việc mua bán đổi thưởng cho các con bạc.
Các đối tượng có thỏa thuận chia lợi nhuận kiếm được từ game bài.
Cụ thể lợi nhuận được chia cho ông trùm Nguyễn Minh Thành là 45%, những nhóm còn lại là 15%.
Ít nhất là làm marketing quảng cáo trên nền tảng mạng xã hội là 10% lợi nhuận.
Theo lời khai của ông trùm Nguyễn Minh Thành, trong các trò game, nhóm có thể can thiệp trực tiếp vào kết quả thắng thua.
Nhưng không tác động vào để người chơi cảm thấy uy tín và tham gia lâu dài.
Nếu thắng, người chơi sẽ tự liên hệ với đại lý được niêm yết ở game để nhận tiền.
Vẫn theo lời khai của Nguyễn Minh Thành, toàn bộ số tiền thu lời được, bản thân đối tượng đầu tư hết vào mua siêu xe.
Trong số 13 chiếc xe siêu sang bị thu giữ có chiếc Porsche do Thành mua để tặng vợ.
Từng gây xôn xao trên mạng xã hội.
Được biết không chỉ riêng Thành mà nhiều đối tượng khác trong đường dây có tuổi đời còn khá trẻ.
Nhưng đã sở hữu những chiếc xe hạng sang như Porsche, Mercedes và mua những căn hộ chung cư cao cấp.
Đỗ Đức Anh là đối tượng duy nhất bị cơ quan điều tra khởi tố tội danh.
Đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Đức Anh là người cung cấp sim không đồng để nhóm đối tượng nạp tiền bán cho người chơi.
Khi có sim, Nguyễn Xuân Trường theo chỉ đạo của Nguyễn Minh Thành đã lên mạng tìm mua một phần mềm.
Có chức năng tự động hóa việc nạp tiền từ nguồn mã thẻ do Thành cung cấp vào các sim không đồng.
Nguyễn Xuân Trường đã thuê thêm 4 người cùng quê.
Hàng ngày hướng dẫn các đối tượng trên cắm vào các sim không đồng, vào các khay đọc thẻ kết nối với máy chủ của Thành.
Nạp tiền game tùy theo hạn mức từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Tổng hạn mức thẻ được nạp vào là từ 300 triệu đồng đến 600 triệu đồng một ngày.
Sau đó Trường chuyển những sim đó lại cho Đỗ Đức Anh.
Đức Anh nhận sim giao lại cho các đại lý nhỏ hơn để hưởng lợi phần trăm giá trị chênh lệch.
Sau đó chuyển lại thanh toán tiền mặt các lô sim theo giá đã thỏa thuận.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.